Sau quá trình chuẩn bị chu đáo, thành phố Hà Nội bắt đầu triển khai tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho người dân thủ đô.
Tại các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã với cả ba loại vaccine gồm AstraZeneca, Pfizer và Moderna.
Từ sáng ngày hôm qua 27 tháng 7, Hà Nội đã bắt đầu đợt tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 diện rộng.
Theo ghi nhận tại điểm tiêm chủng ở trường tiểu học Nguyễn Du, phường Lý Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm.
Một trong 7 điểm tiêm do Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm tổ chức, lực lượng chức năng gồm công an, y tế, dân quân, thanh niên tình nguyện.
Đã bố trí khu vực ngồi giãn cách, đo thân nhiệt cho người dân trước khi vào tiêm.
Trong đợt tiêm chủng này, quận Hoàn Kiếm nhận được hơn 16.000 liều, trong đó có gần 7.000 liều vaccine Moderna và số còn lại là AstraZeneca.
Tại quận Hoàn Kiếm, đợt tiêm này tập trung cho các hộ gia đình khó khăn, gia đình chính sách và bà con tiểu thương tại các khu chợ, khu tập trung đông dân.
Vùng có dịch sẽ được ưu tiên tiêm trước. Tại là tình hình dịch bệnh rất căng thẳng.
Ý thức của mỗi người công dân thì hiện tại là ai cũng có lên đi tiêm vaccine để phòng ngừa cho bản thân và cũng như gia đình và mọi người xung quanh của chúng ta.
Hôm nay tôi đến đây thì thấy là mọi người giữ khoảng cách và mọi người ở đây đã sắp xếp để cho các người dân được xếp hàng rất là trật tự và ngay ngắn và để cho mọi người được tiêm chủng rất là tốt.
Sở Y tế thành phố Hà Nội cũng đã yêu cầu trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố khẩn trương thực hiện xây dựng kế hoạch tiêm chủng vaccine COVID-19 các đợt tiếp theo.
Căn cứ đối tượng cần tiêm, đã tiêm, số lượng vaccine được phân bổ, đảm bảo minh bạch, đúng đối tượng, khẩn trương và tổ chức tiêm ngay sau khi nhận được vaccine. Sau khi được nhận chỉ thị của từ trung ương.
Thành phố, Sở Y tế Hà Nội, Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm phân công việc cho chúng tôi thì chúng tôi thứ nhất là lập danh sách những cơ quan xí nghiệp, còn đối với người dân trên địa bàn phường đăng ký theo tổ dân phố, người dân cũng có thể đăng ký online nhưng vẫn thêm một mục là đăng ký bằng hình thức giấy để chúng tôi cập nhật kịp thời và để phân cho các tổ dân phố và các đối tượng theo đợt tiêm cho đầy đủ, chính xác, không bỏ thiếu một ai.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp như hiện nay thì việc tổ chức tiêm chủng cho toàn dân là sự cố gắng rất lớn của chính quyền.
Trong chiến dịch này, số lượng người trong độ tuổi cần tiêm chủng, tạm tính lứa tuổi từ 18 đến 65 của Hà Nội là trên 5,1 triệu người.
Đồng thời mở rộng sang các đối tượng khác.